và bạn ấy sẽ phải tự viết bài luận bạn ấy tự hình thành những kiến thức đó

cái điều kiện thực tiễn của việt nam chưa đủ chín mùi để chúng ta thực hiện cái mô hình này
sự lựa chọn thôi nhưng mà ở nước ngoài ngay nước mỹ là cái nơi mà mô hình này có thể phát triển nhất thế giới

nhưng họ đã không lựa chọn vì họ thấy được những khó khăn những hạn chế mà có những hạn chế không thể nào mà khắc phục được

Học thế kia. Còn bạn ấy ở Việt Nam thì đương nhiên cái kiến thức về văn hóa, về lịch sử các bạn là hàng ngày rồi. Cái điều kiện thực tiễn của Việt Nam chưa đủ chín muồi để chúng ta thực hiện cái mô hình này. Sự lựa chọn thôi. Nhưng mà ở nước ngoài, ngay nước Mỹ là cái nơi mà mô hình này có thể phát triển nhất thế giới, thì sự lựa chọn này cũng.
Cho thiểu số, tức là chỉ khoảng hơn hơn 3% một chút là các gia đình lựa chọn cái mô hình này. Có nghĩa là khoảng gần 97% các gia đình của Mỹ còn lại, trong số đấy có rất nhiều gia đình cũng có điều kiện thế này, nhưng họ đã không lựa chọn vì họ thấy được những cái khó khăn, những hạn chế mà có những hạn chế không thể nào mà khắc phục được. Tôi vẫn lo lắng về cái vấn đề phát triển toàn diện của đứa trẻ. Nó còn có cả những cái môn khoa học tự nhiên ở lớp dưới, rồi những cái môn tìm hiểu về xã hội. Thế thì liệu một bố hoặc một mẹ hoặc cả hai bố mẹ, hoặc có thể thêm một vài cái sự hỗ trợ nữa.
Có đảm bảo được cái tính toàn diện được hết tất cả các cái bộ môn hay không?
Mà trong khi đó thì học sinh con chúng ta hiện nay là con của những người lao động.
Người ta còn phải lo lao động kiếm sống, người ta còn đi làm công chức nhà nước hàng ngày.
Cho con học ở nhà thì anh đã gặp những cái khó khăn gì, nó có ảnh hưởng đến công việc của anh hay không?
Tôi thì hoàn toàn không ảnh hưởng.
Bởi vì cái lựa chọn của tôi là không can thiệp quá sâu vào quá trình học của con.
Muốn như vậy thì ngay từ bé tôi đã phải dạy con tôi cái cách mà tự lực.
Thứ nhất là cái thói quen tự chịu trách nhiệm bản thân là mình phải tự.
Tôi nhớ rất là rõ là có lần cháu đến nhà người chị họ chơi.
Cháu cầm một cái.
Cái đồ chơi rất là nhỏ cháu thích.
Thì mặc dù cái quãng đường từ nhà tôi và đến nhà nhà nhà chị họ đấy rất là xa.
Nhưng tôi vẫn phải chở bé đến để trực tiếp trả cho bạn ấy cái món quà đó.
Phải bạn ấy trực tiếp tận tay.
Thì tức là ngay từ nhỏ mình đã phải dạy cho con mình tự chịu trách nhiệm với những cái gì việc mình làm.
Trách nhiệm đấy là của con chứ không phải là của ai cả.
Và thông thường thứ hai là cái việc thứ hai là cái người cha người mẹ Việt Nam ấy.
Thì thường rất là hay bao bọc con cái, thường rất là hay lo lắng.
Ví dụ con không ăn được thì cố gắng bắt con ăn thật no.
Lúc nào cũng lo lắng.
Ví dụ như là con hơi rét một tí là chúng ta đã rất là lo lắng rồi.
Thì cái việc mà chúng ta phải thay đổi cái trạng thái tư duy, tức là từ cái việc bao bọc chúng ta chỉ.
Tư duy là như một người hướng dẫn, như một người chỉ đường, như một ngọn đuốc thôi.
Tức là đây này, con phải đi thế này, con phải làm như này, làm như kia.
Các bé thì hay ngủ quên học.
Nhưng mà tôi sẽ cứ để cho con bé bé nhà tôi là con nhà đi học muộn và tôi sẽ chấp nhận là tôi đưa con tôi đến muộn.
Phải đứng, hai bố con đứng phải đợi ở cổng trường.
Khi mà đến cái tiết học tiếp theo thì mới dẫn con vào.
Và từ những cái rất là nhỏ nhặt đấy thì con mình nó có một cái thói quen nó phải tự chịu trách nhiệm cái công việc và cái hành động của con khi con làm.
Anh mới bắt đầu quyết định cho con theo học tại nhà trong thời gian gần đây hay là anh đã có sự chuẩn bị từ lâu lắm rồi?
Thực chất ra thì ở Việt Nam chúng ta thì cái mô hình học tại nhà nó rất là lạ, rất là mới mẻ.
Nhưng với nước ngoài thì nó là một cái chuyện rất là bình thường.
Người ta cũng đều phải chuẩn bị cho con từ bé. Ví dụ những người mà.
Kỹ sư làm việc ở thung lũng Silicon.
Thì người ta lại không cho con người ta tiếp cận với công nghệ từ nhỏ và người ta dạy con người ta đọc sách này.
Rồi người ta dạy con người ta học, tự học này, rồi dần dần.
Sau đấy thì người ta chuyển qua người ta học tại.
Khi mà chúng ta đi học ở trường học theo cách giáo dục truyền thống.
Thì ngoài cái việc học tri thức ra.
Thì chúng ta còn có cái môi trường.
Tức là tôi nghĩ rằng tôi còn có bạn bè, còn có thầy cô.
Còn có những buổi sinh hoạt lớp.
Thì khi mà cho con học tại nhà như thế.
Thì anh nghĩ rằng.
Có hạn hẹp cái mối quan hệ giao tiếp của con hay là không?
Với bạn bè, với thầy cô.
Với tình trường lớp chẳng hạn.
Anh có sợ là ảnh hưởng đến tâm lý của con không?
Thực ra thì cho đến giờ thì tôi thấy là.
Có mấy cái mà cũng hơi hơi lăn tăn.
Hơi lăn tăn đối với bạn ấy, tức là.
Bạn ấy lớn rất là trưởng thành.
Tức là cái tuổi ngây thơ mộng mơ ấy, nó gần như là.
Chúng ta đều có cái lứa tuổi đấy.
Thì mộng mơ ví dụ.
Là đến lớp học thả hồn hay cái gì hoặc là.
Thích một bạn nào trong lớp.
Thì cái đấy là.
Với con mình nó.
Sẽ không có. Và bạn ấy cũng có cái đó nhưng mà.
Bạn ấy theo hình thức là online thôi.
Mình phải chấp nhận là con mình đã trưởng thành.
Ví dụ như là con đã phải tham gia vào quá trình làm việc.
Tuân thủ các cái nguyên tắc.
Ví dụ quy tắc giờ giấc.
Quy tắc cấp bậc.
Rồi các cái.
Quy tắc hoàn thành công việc.
Rồi làm sao phải khoa học.
Còn cái việc mà con có bạn bè.
Thì bé nhà tôi cũng rất là nhiều bạn.
Ví dụ bạn của bạn không phải ở Việt Nam mà bạn toàn cầu.
Tôi thường thấy các bạn.
Hay nói chuyện với cả các bạn bè.
Ở trên thế giới.
Bạn ấy cũng có thể tham gia các câu lạc bộ, bạn ấy rất là yêu nhiếp ảnh thì bạn ấy tham gia các câu lạc bộ nhiếp ảnh.
Rồi bạn ấy.
Khóa học khác, ví dụ như là.
Tháng hè.
Thì bạn ấy sẽ.
Đưa các em bé.
Tham gia vào một cái câu lạc bộ.
Đưa các bạn đi sinh.
Những cái đó bạn ấy rất là nhiều.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ rất là bổ ích của anh. Cảm ơn anh đã đến với trường quay ngày hôm nay.
Và thưa quý vị và các bạn,
Việc mang một phương pháp giáo dục đã thành công ở nước ngoài vào áp dụng tại Việt Nam.
Luôn đòi hỏi sự cân nhắc kỹ lưỡng.
Bởi nó luôn có những ưu điểm và những hạn chế riêng.
Đó chính là nỗi băn khoăn của nhiều bậc phụ huynh khi nói đến homeschool.
Tôi cũng vẫn cho rằng là.
Cái môi trường.
Đi vào trường nó cũng có cái lợi trong cái vấn đề.
Giáo dục cho con em.
Có khả năng.
Ứng xử làm việc với nhóm cũng như là có những bạn bè.
Phát triển tâm sinh lý trong cái thời gian các em.
Gọi là dậy thì.
Thì cái đó cũng là rất là quan trọng.
Tôi cảm thấy rằng là cái việc ở trong nhà trường hiện nay.
Có những cái vấn đề, có những bất ổn.
Thì tất cả những điều đó tôi không cho rằng nó là một cái lý do để cho tôi chạy trốn.
Mà đó là những cái cơ hội.
Để cho tôi dạy con tốt hơn.
Và con tôi được rèn luyện nhiều hơn.
Giống như con được tiêm vaccine cho cái cuộc sống của mình.
Cái việc cho con tới trường.
Một phần là về kiến thức và một phần quan trọng vô cùng.
Là để cho con tiếp xúc được với nhiều người.
Con biết được rằng trên thế giới này có rất nhiều người khác nhau.
Mỗi người có một tính cách và cái công việc của chúng ta không phải là.
Thay đổi những người đó.
Mà chúng ta phải là chính mình và biết cách sống chung với những người khác.

Nhu cầu đó của dân.
Bằng cách là có quy chế chặt chẽ, có hướng dẫn.
Có kiểm tra, có đôn đốc để mà.
Đi đúng với cái mô hình giáo dục đó.
Mỗi một hình thức học đều có những ưu điểm và những hạn chế khác nhau.
Nếu như học tại nhà khiến cho trẻ tập trung học chuyên sâu hơn, phát triển đúng hướng với sở trường của mình.
Mà không bị áp lực thì nó lại có thể dễ khiến cho các em bị cảm giác là bị cô lập.
Và khó khăn hơn trong việc hình thành một số kỹ năng tương tác.
Bởi vậy, học theo hình thức homeschooling.
Là không dễ với một số đông trẻ em.
Và không phải cha mẹ nào cũng có thể áp dụng homeschooling cho con mình.
Homeschooling chỉ dành cho một số ít đặc biệt.
Cá biệt và một số ít dám lựa chọn.
Phải vì thế mà chúng ta nói không với các phương pháp mới nhất.
Mà khi là nó được áp dụng khá phổ biến và hiệu quả trên thế giới.
Nhưng mà để phương pháp giáo dục này được nhìn nhận như một sự lựa chọn dành cho người học.
Thì cần có sự định hướng của ngành giáo dục.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Thông điệp cuộc sống cũng đã hết.